Trong thời gian vừa qua, dư luận nóng lên bởi một góc sơn trà bị xây dựng trái phép 40 móng biệt thự nhìn ra biển của công ty cổ phần biển Tiên Sa.
Trước thực trạng này, Hiệp hội Du lịch Đà Nẵng vừa gửi kiến nghị lên các cơ quan trung ương nhiều giải pháp bảo vệ bán đảo Sơn Trà, trong đó có việc tháo dỡ 40 móng biệt thự được xây trên bán đảo Sơn Trà.
Theo đó, đại diện Hiệp hội Du lịch thành phố Đà Nẵng cho biết, lãnh đạo đơn vị và Viện Sinh thái học miền Nam trực thuộc Viện Hàn lâm Khoa học Công nghệ Việt Nam vừa gửi thư kiến nghị đến các cơ quan trung ương và thành phố Đà Nẵng về những vấn đề liên quan đến bảo tồn và phát triển bền vững hệ sinh thái tự nhiên bán đảo Sơn Trà.

Các nhà khoa học cũng kiến nghị Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng và Chính phủ không quy hoạch Sơn Trà thành khu du lịch quốc gia để ưu tiên tập trung cho quy hoạch bán đảo này thành khu bảo tồn thiên nhiên và đa dạng sinh học.